Hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 37 và các hội nghị cấp cao liên quan.
Chuỗi hoạt động lớn trong nhiệm kỳ Chủ tịch ASEAN năm 2020 của Việt Nam.
Sẽ chính thức khai mạc vào ngày 12 tháng 11.
Đến thời điểm này, công tác chuẩn bị cho hội nghị đã hoàn tất.
Để sẵn sàng cho chuỗi hoạt động lớn nhất và cuối cùng trong nhiệm kỳ chủ tịch.
Công tác bảo đảm an ninh an toàn, nhất là phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Được thực hiện đầy đủ.

Quảng bá văn hóa hình ảnh đất nước con người Việt Nam với bạn bè quốc tế thông qua hội nghị.
Cũng là công việc đã được lên kế hoạch và chuẩn bị chú đáo.
Thời gian vừa qua chúng ta cũng đã làm rất là nhiều các sự kiện của ASEAN, của IPA. Thế vì vậy rằng là với một chương trình ngắn gọn từ 15 đến 17 phút cần phải truyền đạt những cái gì là đặc sắc nhất về văn hóa của Việt Nam cũng như của ASEAN và phải có sự khác biệt so với những cái chương trình trước, thì đây quả là một trong những cái thử thách lớn đối với ekip sản xuất. Dự kiến sẽ có 11 hoạt động cấp cao diễn ra.
Trong đó đáng chú ý là hội nghị cấp cao ASEAN 37 và các hội nghị cấp cao giữa ASEAN và các đối tác.
Ngoài ra, nhiều hoạt động đa dạng cũng sẽ được tổ chức bên lề.
Như Hội nghị thượng đỉnh lãnh đạo nữ ASEAN, Hội nghị thượng đỉnh đầu tư kinh doanh ASEAN.